Theo dõi bản tin 113 online với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Mở đầu là thông tin về bắt các đối tượng.
Vận chuyển ma túy tại Lạng Sơn. Trong lúc vận chuyển gần 2 kg ma túy đá từ Trung Quốc về Việt Nam, hai đối tượng Nông Văn Mao, trú tại huyện Văn Lãng và Hoàng Thị Niên, trú tại huyện Cao Lộc đã bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ. Vào lúc 14 giờ ngày 8 tháng 8 tại km 22+200 quốc lộ 1A thuộc xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc.
Lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nông Văn Mao và Hoàng Thị Niên.
Điều khiển hai xe mô tô đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hai túi ni lông chứa các chất tinh thể màu trắng.
nghi là ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng hơn 1,8 kg.
Hai đối tượng Mao và Niên khai nhận đó là ma túy đá.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ đối tượng Niên được một người đàn ông Trung Quốc.
Thuê vận chuyển số ma túy trên từ Trung Quốc về Việt Nam để nhận tiền công 10 triệu đồng.
Niên đã nhận lời và gọi điện thuê Mao đi nhận số ma túy trên đưa về giao lại cho Niên.
Và trả công Mao 5 triệu đồng.
Khi Mao đang bàn giao số ma túy trên cho Niên thì bị bắt quả tang.
Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An vừa tuyên phạt mức án chung thân về tội giết người.
Đối với bị cáo Lương Trần Chu, sinh năm 1965.
Trú tại xã Nghĩa Liên, Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Điều đáng nói, nạn nhân của Lương Trần Chu chính là hàng xóm của bị cáo.
Theo cáo trạng, Lương Trần Chu và Lương Văn Nghị là hàng xóm của nhau.
Trước đây có thỏa thuận mua bán đất.
Tuy nhiên, sau khi hoàn tất việc bán đất, giữa hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Ngày 16 tháng 4 năm 2016, khi vừa đến nhà Nghị, Chu bị anh Nghị lấy bản vét đánh hai cái vào vai.
Khi anh Nghị bị mất đà, Chu cầm dao lao vào chém nhiều nhát vào người anh Nghị.
Chưa dừng lại ở đó, khi anh Nghị bỏ chạy.
Thì bị Chu tiếp tục đuổi theo chém anh Nghị gục xuống sân.
Sau đó Chu bỏ trốn, còn anh Nghị được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lương Trần Chu tù trung thân.
Buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại hơn 100 triệu đồng.
Liên quan đến vụ ba cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Ban, huyện Lâm Hà bị tấn công khi đang làm nhiệm vụ.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng đang tích cực khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, trưa ngày 8 tháng 8.
Ban lâm nghiệp xã Phi Tô nhận được thông tin tại tiểu khu 243 đang bị lấn chiếm đất rừng thông để canh tác nông nghiệp.
Nên điều động thêm 6 công an viên xã Phi Tô, 3 dân quân cùng gần 10 nhân viên quản lý bảo vệ rừng.
Phối hợp tới kiểm tra hiện trường và lập biên bản xử lý.
Khi lực lượng quản lý bảo vệ rừng và công an xã vừa rời khỏi hiện trường được khoảng 2 km.
Thì bị khoảng 100 người cầm theo rất nhiều hung khí chặn đường.
Hàng chục đối tượng quá khích có hung khí đã lao vào tấn công, hành hung lực lượng bảo vệ rừng.
Ông Nguyễn Ái Tĩnh, nhân viên bảo vệ rừng, bị chém trúng cổ và chết tại chỗ.
Hai người khác là anh Tân Khoa và Triệu Vũ Hiệp bị thương phải cấp cứu tại bệnh viện.
Sáng ngày 9 tháng 8, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng Phạm S đã đến kiểm tra hiện trường.
Thăm và động viên gia đình ông Nguyễn Ái Tĩnh.
Hiện anh Tân Khoa, cán bộ ban quản lý rừng Nam Ban đã qua cơn nguy kịch.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội là địa bàn giáp ranh với một số huyện của tỉnh Hưng Yên và Hà Nam.
Nên nơi đây tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp về mất an ninh trật tự.
Đặc biệt là tội trộm cắp tài sản đang có chiều hướng gia tăng trong thời gian qua.
Ghi nhận tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Mặc dù nhà nằm sát công an huyện Phú Xuyên, nhưng chị Nguyễn Thị Thu Dung vẫn bị kẻ trộm lấy đi chiếc xe lít đang để trước cửa nhà.

nếu mà có chuông thì nó sẽ có thể ra

Và nếu như mỗi người dân không tự ý thức bảo vệ tài sản của mình thì vấn nạn trộm.

nguyễn văn hưởng thủ phạm gây ra vụ trộm tại nhà anh nguyễn đình tráng hôm mười tám tháng bốn vừa qua
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động với mức độ trung bình.
Nên mưa rào và rông vẫn xảy ra vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, số điểm mưa vừa, mưa to cũng đã giảm hẳn.
Nhưng người dân vùng ven biển cần lưu ý với gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng xen giữa những khoảng nhiều mây, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ. Bản tin 113 online đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.